Thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thực hiện cách ly y tế tại nhà cho đối tượng F1.
Và theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Ngoài việc xác định điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế đảm bảo đủ các điều kiện cách ly.
Thì người ở cùng với F1 cũng phải ký cam kết thực hiện 15 điều cần làm.
Thứ nhất, ký cam kết với chính quyền về thực hiện các biện pháp cách ly.
Thứ hai, không để người già, người có bệnh nền cần chăm sóc y tế với người cách ly.
Thứ ba, thực hiện 5K.
Thứ tư, không tiếp xúc với người cách ly.
Thứ năm, không đi ra ngoài khi không cần thiết và ghi chép đầy đủ.
Thứ sáu, nếu F1 là trẻ em, người già thì cho phép có người cách ly cùng.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Thứ bảy, cung cấp thức ăn, nhu yếu phẩm cần thiết cho người cách ly hàng ngày.
Thứ tám, báo cho cán bộ y tế khi người cách ly tự ý rời khỏi nhà.
Có các triệu chứng nghi ngờ phát bệnh như ho, đau rát họng, sốt, khó thở.
Thứ chín, thu gom rác thải từ phòng cách ly, đảm bảo vệ sinh khử khuẩn, quản lý rác thải.
Thứ 10, không cho người khác vào nhà trong suốt thời gian cách ly y tế.
Trừ người có quyền giám sát và nhân viên y tế.
Thứ 11, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thứ 12, tự vệ sinh nhà ở hàng ngày.
Thứ 13, tất cả người ở cùng nhà lấy mẫu gộp xét nghiệm ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ khi người cách ly bắt đầu cách ly.
Thứ 14, trường hợp có người chăm sóc hỗ trợ.
Thì người này được lấy mẫu xét nghiệm theo thời gian và số lần xét nghiệm giống người cách ly.
Thứ 15, sắp xếp một khu vực trong nhà để nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm khi có yêu cầu.